Tối ngày 24 tháng 4 tới đây, tại vùng đất cố đô Hoa Lư lịch sử sẽ diễn ra lễ kỷ niệm 1050 năm.
Nhà nước Đại Cổ Việt và chương trình nghệ thuật Tỏa sáng Thiên Anh Hùng ca Đại Cổ Việt.
Đây là một sự kiện lớn có ý nghĩa của tỉnh Ninh Bình để vinh danh vị hoàng đế đã có công dẹp loạn.
Sứ quân gây dựng nên nhà nước Đại Cổ Việt một thời huy hoàng.
Đây là điểm nhấn chính nằm trong chuỗi khoảng 50 sự kiện diễn ra trên địa bàn tỉnh.
Để kỷ niệm 1050 năm Đinh Bộ Lĩnh sau khi dẹp loạn 12 sứ quân.
Chính thức lên ngôi Đinh Tiên Hoàng đế, đặt niên hiệu Thái Bình, lập ra nhà nước Đại Cồ Việt.
Cho đến thời điểm này thì có thể nói rằng là chương trình lễ kỷ niệm 1050 năm thành lập nhà nước Đại Cồ Việt.
Thì đã tương đối là hoàn chỉnh và chúng tôi cảm thấy rằng là rất là vui.
Khi mà trong cái khí thế chung của tỉnh Ninh Bình nói riêng và của cả nước nói chung.
Thì chúng ta long trọng kỷ niệm một cái sự kiện lịch sử.
Một cái sự kiện mà dân tộc chúng ta chính danh là một quốc gia.
Từ tư tưởng chủ đạo trên, đạo diễn Lê Quý Dương lấy hình tượng những pho sử của dân tộc.
Làm hình tượng chính cho thiết kế sân khấu.
Qua đó tạo nên cảm xúc những trang sử vẻ vang và huy hoàng của dân tộc giới thiệu với các thế hệ hôm nay.
Chương trình sẽ được dàn dựng theo phong cách huyền thoại sử thi.
Qua câu chuyện kể của một lão ông với các cháu thiếu niên xuyên suốt chương trình.
Đồng thời kết hợp chặt chẽ giữa các lớp đối thoại của những nhân vật lịch sử.
Và đại cảnh sân khấu lớn.
Đạo diễn Lê Quý Dương đã lựa chọn ca khúc Hoa Lư Đại Trận Tập.
Được sáng tác mới nhất của nhạc sĩ Phó Đức Phương.
Với phần trình bày vô cùng độc đáo và mới lạ của ca sĩ Tùng Dương.
Hứa hẹn tạo nên một tiết mục mở màn vô cùng đặc sắc.
Tư tưởng của tôi là tôi hết lòng vì tinh thần của Đinh Tiên Hoàng.
Là sau khi dẹp loạn 12 sứ quân đã thống nhất Giang Sơn và lên ngôi là hoàng đế.
Thì tinh thần của Đinh Tiên Hoàng là độc lập và tự chủ và thống nhất Giang Sơn.
Tinh thần của diễn viên và tập thể nghệ sĩ rất là phấn khởi.
Với số lượng khoảng 500 người thì anh chị em đang ngày đêm luyện tập.
Giống như cái mảnh ghép ấy.
Thì mỗi đơn vị, mỗi mảng tập riêng xong rồi lại ghép lại với nhau.
Và tinh thần của anh em trẻ em nói chung rất hào hứng.
Chương trình nghệ thuật Tỏa sáng thiên anh hùng ca đại cổ Việt.
Có sự tham gia của hơn 500 nghệ sĩ, diễn viên, các vận động viên của trung ương và địa phương.
Như Nhà hát Tuồng Việt Nam, Nhà hát Trèo Hà Nội, Nhà hát Trèo Ninh Bình.
Đoàn ca múa Việt Bắc, Đại học Thể dục Thể thao Từ Sơn.
Các nghệ sĩ vô cùng phấn khích và tự hào khi được tham gia vào một chương trình.
Có tính quy mô như vậy, qua đó thêm hiểu và tự hào về ý chí độc lập, tự cường của cha ông.
Thấy được trách nhiệm của thế hệ hôm nay với đất nước.